Trước tình hình thời tiết diễn biến phức tạp, theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Tuyên Quang.
Trên các hệ thống sông suối thuộc địa bàn tỉnh có khả năng xuất hiện lũ.
Các khu vực vùng núi, sông suối có nguy cơ cao sẽ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Để hạn chế thấp nhất các thiệt hại rủi ro do thiên tai gây ra.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các huyện thành phố theo dõi chặt chẽ các bản tin dự báo.
Cảnh báo thời tiết, cảnh báo hỗ trợ di rời các hộ dân vùng sung yếu đến nơi an toàn.
Gia cố an toàn hệ thống đê kè công trình giao thông thủy lợi.
Cùng với đó, tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo các địa phương chuẩn bị sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Để kịp thời xử lý các tình huống, bảo đảm giao thông thông suốt.
Kiểm soát người phương tiện qua lại các khu vực đường tràn, ngầm, đường bị ngập.
Khu vực bến đò, không để người dân đi lại khi có mưa lũ xảy ra.
Khi có thiên tai gây thiệt hại trên địa bàn quản lý.
Ủy ban nhân dân các huyện thành phố chủ động các biện pháp khắc phục hậu quả.
Nhanh chóng hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống và sản xuất sau thiên tai.
Đồng thời thực hiện nghiêm túc công tác tổng hợp báo cáo.